Về vấn đề nêu gương của các lãnh đạo cấp cao như Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Thì trong lịch sử đã có nhiều đồng chí lãnh đạo trở thành bài học mẫu mực về trách nhiệm nêu gương và có sức lan tỏa lớn.
Và sau đây là một câu chuyện về một tấm gương liêm chính.
Là thư ký cho đồng chí Hoàng Quốc Việt, ông Nguyễn Túc đã có nhiều dịp được mắt thấy tai nghe những câu chuyện xúc động.
Về Phó Chủ tịch nước Nguyễn Lương Bằng.
Trong trí nhớ của ông vẫn còn vẹn nguyên hình ảnh vị phó chủ tịch nước luôn liêm chính.
Rành mạch công tư, kể cả những khoản tiền rất nhỏ như tiền đò qua sông.
Và còn rất nhiều câu chuyện khác. Thường bác mang cơm đi theo, rồi đến một cái chỗ nào đó, mấy thầy trò vào cái gốc cây đa hoặc vào một quán nào đó ăn nhờ xong đến. Còn cực chẳng đã phải ăn cơm tại tỉnh ủy đó hoặc ủy ban.
Còn với ông Nguyễn Viết Chức, thời bấy giờ ông chỉ là một cán bộ cấp phòng.
Nhưng tấm gương của vị Phó Chủ tịch nước liêm chính khiến một cán bộ nhỏ bé như ông.
Cũng luôn tự dăn mình phải tu dưỡng, rèn luyện, chống lại những cám dỗ lẽ thường.
Con cháu của Bác sống cũng rất là bình thường, giống như những con em của người khác.
Thế bởi vì sao nó giống?
Là bởi vì có ông bố, có người ông, người bác thì sẽ có con cháu nó.
Đấy là nêu gương ngay trong gia đình.
Còn nêu gương ngoài xã hội thì rõ ràng Bác là cái người mà sống rất là giản dị.
Có những lần đi việc riêng của mình, thăm gia đình nhà mình là đi bằng phương tiện công cộng.
Gương mẫu trong từng công việc, về nhà, Phó Chủ tịch nước Nguyễn Lương Bằng.
Cũng nêu gương sáng cho các con noi theo.
Bố tôi luôn là một tấm gương, bởi vì bản thân cụ không bao giờ đòi hỏi cái gì cho riêng mình.
Và cũng không làm cái gì nó quá xa vời.
Và cụ cũng dạy chúng tôi như thế.
Những gì thân thiết với người dân thì không xa lạ với nhà mình.
Những chi tiết rất nhỏ trong hồi ức của những người ở lại.
Không chỉ cho chúng ta hiểu thêm về một lãnh đạo cấp cao.
Luôn cần kiệm liêm chính, trí công vô tư.
Mà còn minh chứng cho việc khi lãnh đạo cấp cao nêu gương.
Sẽ có sức lan tỏa rộng lớn, đi vào lòng người như thế nào.
Điều này là cơ sở để tin rằng việc thực hiện nghiêm túc có hiệu quả quy định nêu gương.
Sẽ trở thành động lực to lớn, mạnh mẽ, góp phần quan trọng xây dựng Đảng.
Thật sự trong sạch, vững mạnh theo tinh thần nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đã đề ra.